Do ảnh hưởng của không khí lạnh thì từ ngày mai ở Bắc Bộ và Thanh Hóa trời chuyển lạnh.
Vùng núi phía Bắc có nơi trời rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến trong khoảng từ 19 đến 21 độ.
Vùng núi có nơi dưới 18 độ.
Theo Cảng vụ Đường thủy Nội địa Quảng Ninh thì bắt đầu từ 12 giờ trưa ngày hôm nay.
Lệnh cấm biển đã được ban hành để chủ động phòng chống bão số 7.
Thành phố Hải Phòng cũng đã có thông báo đình chỉ hoạt động giao thông vận tải đường thủy nội địa.
Phà sông, phà biển bắt đầu từ 11 giờ trưa nay.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự tỉnh Quảng Ninh.
Yêu cầu các địa phương chủ động kiểm tra, rà soát các khu vực có nguy cơ sạt lở, ngập, kè yếu, nhà tạm.
Sẵn sàng phương án di rời các nhà dưới chân kè vùng trũng, tổ chức canh gác 24 trên 24 giờ.
Nghiêm cấm người qua lại khi có lũ về tại các vị trí ngầm tràn, giao thông ở các huyện miền núi.
Lực lượng biên phòng Quảng Ninh bắn pháo hiệu kêu gọi hơn 8.000 tàu cá và hơn 450 tàu du lịch về bờ.
Các địa phương có biện pháp di dân tại khu vực có nguy cơ sung yếu và đặc biệt là thu hoạch nhanh gọn cây trồng.
Để bảo đảm an toàn sản xuất cho người dân.
Theo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Hải Phòng, hiện trên vùng biển Hải Phòng vẫn còn 143 phương tiện.
Với 393 lao động hoạt động đang được đôn đốc khẩn trương về bờ tránh trú.
Trong đó có 58 phương tiện ở vùng lộng, 85 phương tiện ở ven bờ, hơn 2.000 phương tiện đã về neo đậu tại các bến.
Thành phố Hải Phòng cũng đã có thông báo đình chỉ hoạt động giao thông vận tải đường thủy nội địa.
Phà sông phà biển bắt đầu từ 11 giờ trưa ngày 9 tháng 10.